Thưa quý vị, vào chiều tối ngày 16 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi công điện hỏa tốc về việc khắc phục hậu quả sự cố sập công trình xảy ra tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, làm 5 người tử vong và 6 người bị thương.
Thủ tướng giao Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất và tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Bên cạnh đó, Ubnd tỉnh Bình Định cũng làm rõ nguyên nhân trách nhiệm theo quy định và báo cáo Thủ tướng.
Chiều ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công trường xây dựng nhà xưởng phục vụ nhà máy chế biến thủy hải sản thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savi Seafood Việt Nam ở khu công nghiệp Nhân Hòa, làm 5 người tử nạn và 6 người bị thương.
Theo đó, cơ sở để khởi tố vụ án là việc tổ chức xây bức tường độc lập, khẩu độ quá rộng, quá dài, quá cao, không ổn định về mặt kỹ thuật nên khi gặp gió lốc dẫn đến sập và gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Bình Dương tối qua cho biết Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã có quyết định phê chuẩn lệnh bắt tạm giam bị can của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương đối với chủ quán karaoke An Phú, nơi xảy ra vụ cháy làm 32 người thiệt mạng.
Bị can là Lê Anh Xuân, chú khu phố 4, phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, chủ quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, bị bắt về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Vụ cháy tại quán karaoke An Phú xảy ra vào khoảng 20 giờ 15 phút ngày 6 tháng 9. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường chữa cháy, cứu nạn, đưa 22 người ra khỏi đám cháy an toàn.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế, công tác cứu hộ cứu nạn được tiến hành khẩn trương.
Và đến chiều ngày 7 tháng 9 có 32 nạn nhân tử vong lần lượt được tìm thấy đưa ra khỏi hiện trường.
Bảy người được xác định bị thương do tự thoát thân khi hỏa hoạn xảy ra.
Đến ngày 11 tháng 9, tất cả các nạn nhân được xác định danh tính và giao cho gia đình mai táng.
Sau khi xem xét các chứng cứ, lời khai nhân chứng, ngày 8 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố vụ án để điều tra làm rõ, bước đầu xác định nguyên nhân cháy là do chập điện ở tầng 2 của quán karaoke.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, 7 quận huyện tại thành phố Đà Nẵng đồng loạt ra quân.
Tổng giả soát và kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn.
Ubnd tp Đà Nẵng yêu cầu 100% cơ sở karaoke bắt buộc phải có lối thoát hiểm thứ hai.
Như là qua ban công, lô ra, lối trên mái và thang dây.
Và kiên quyết xử lý, đình chỉ, thu hồi giấy phép hoạt động của các cơ sở không đảm bảo đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra một cơ sở karaoke trên đường Hà Huy Tập, quận Thanh Khê về các hồ sơ liên quan đến đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, trang thiết bị, trách nhiệm của người đứng đầu, các điều kiện về lối thoát nạn.
Qua công tác rà soát tổng thể, tổ liên ngành đã chỉ ra một số hạn chế của cơ sở.
Đặc biệt lối thoát nạn hướng ra ban công trong phòng hát.
Có biển chỉ dẫn để khách có thể dễ quan sát, đồng thời khuyến cáo chủ cơ sở trang bị thêm một số dụng cụ phá dỡ và mặt nạ phòng độc.
Kiến nghị cho chủ cơ sở thực hiện là lắp đặt ngay cái biển báo hướng dẫn thoát nạn.
Các lối ra ban công và phía sau tòa nhà để thoát hiểm bằng thang dây.
Còn về cái để giảm thiểu cái mức thiệt hại về cái con người khi mà đám cháy xảy ra đối với cái cơ sở kinh doanh karaoke này.
Đội cũng đã tuyên truyền vận động, khuyến cáo là trang bị phương tiện phá dỡ thông thường và trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Và đặc biệt là mặt nạ phòng độc.
Cái đó là em đã nghĩ rồi ạ, em đã nghĩ nhưng mà em chưa làm, chắc chắn em sẽ làm trong một vài ngày tới.
Thì cái chỗ đó em sẽ để lên là lối thoát hiểm đó để đèn sáng một tí để coi như là an toàn nhất có thể.
Kiểm tra tất cả các cơ sở trên địa bàn 7 quận huyện, lực lượng chức năng nhận thấy.
Đa phần các cơ sở đều tồn tại nhiều lỗi.
Vi phạm liên quan đến thiết bị phòng cháy chữa cháy hoạt động không ổn định, chuông báo cháy không hoạt động.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ chưa được huấn luyện.
Công an quận Thanh Khê cũng đã ra quyết định tạm đình chỉ một cơ sở để đảm bảo an toàn phòng cháy cháy trên địa bàn.
Đối với những cơ sở mà nguy hiểm cháy nổ khác thì công an quận Thanh Khê cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cơ sở xử lý những tình huống.
Khi mà xảy ra tình huống thì lực lượng phòng cháy cháy cơ sở phải làm những nội dung gì?
Để tổ chức thoát nạn đối với những người bên trong đám cháy.
Và tổ chức tăng cường công tác tổ chức thực tập phương án chữa cháy tại chỗ.
Và thực tập phương án chữa cháy phối hợp để có sự huấn luyện.
Cái sự phối hợp nhuần nhuyễn với lực lượng phòng cháy cháy tại chỗ.
Vào lực lượng phòng cháy cháy chuyên nghiệp khi mà có sự cố xảy ra.
Từ các vụ cháy xảy ra gần đây, thiệt hại quá lớn về người và tài sản.
Các cơ sở kinh doanh karaoke cũng đã rút ra nhiều kinh nghiệm.
Và ý thức được tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy. Chủ quán mình rút một số kinh nghiệm là thường xuyên kiểm tra những cái thiết bị chữa cháy, coi thử có bị hư hỏng gì thay thế kịp thời. Thứ hai là khi khách đến thì mình sẽ yêu cầu khách là không nên sử dụng thuốc lá ở trong phòng. Và thứ hai là.
Thời gian qua, lực lượng chức năng vẫn tổ chức định kỳ và kiểm tra đột xuất.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Tuy nhiên, để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ xảy ra cháy.
Người đứng đầu phải nhận thức rõ về trách nhiệm.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng chỉ đạo làm rõ các chế tài.
Xem xét xử lý người đứng đầu nếu để xảy ra sai phạm.
Hơn 5 kg thuốc lắc trị giá hơn 2,5.
tỷ đồng là vật chứng trong chuyên án ma túy vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Đây là số lượng thuốc lắc lớn nhất mà công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Trường, Lê Thị Thu Huyền và Võ Ninh.
Vào ngày 9 tháng 9, Võ Ninh bị bắt quả tang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu phố 3 phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa, thu giữ 357 viên thuốc lắc.
Ninh khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy trên y mua của Trường với Huyền với giá là 20 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, công an tỉnh Đồng Nai bắt và khám xét nơi ở của Trường và Huyền.
Thu giữ gần 10 viên thuốc lắc loại MDMA có trọng lượng hơn 5 kg cùng nhiều hung khí tự chế.
Số ma túy trên, Trường mua về phân lẻ bán cho người nghiện ở tỉnh Đồng Nai và các tỉnh phía Nam.
Cũng liên quan đến ma túy, tại tỉnh Lào Cai, đối tượng Ma Xeo Chúng cũng vừa bị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển một bánh heroin.
Trước đó, tổ công tác thuộc đội điều tra tổng hợp công an huyện Bắc Hà đang làm nhiệm vụ.
Tại thôn Nhiều Lùng, xã Na Hối, huyện Bắc Hà thì phát hiện một đối tượng đỗ xe ô tô.
nhãn hiệu VinFast Fadil bên đường có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra hành chính đối tượng trên.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng đã tự giao nộp một bánh heroin.
Tổ công tác đã áp tải đối tượng cùng phương tiện và toàn bộ tang vật cũng như giấy tờ.
Có liên quan về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra.
Đối tượng Ma Xeo Trúng, trú tại thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng khai nhận.
Đang chờ người đến giao dịch mua bán một bánh heroin với giá 135 triệu đồng.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao, từ đêm ngày 15 đến sáng ngày 16 tháng.
Trên địa bàn các tỉnh Lào Cai, Hà Giang đã xảy ra mưa, mưa vừa mưa to, lũ quét gây thiệt hại.
Tại tỉnh Hà Giang, đến 21 giờ ngày 16 tháng 9.
Trên địa bàn tỉnh có một người mất tích, 5 người bị thương.
Thiệt hại lên đến gần 13 tỷ đồng do mưa lũ gây ra.
Trong khi đó tại Lào Cai, toàn huyện Bảo Yên, hàng chục hecta lúa, hoa màu thủy sản bị thiệt hại.
Một công trình bị ảnh hưởng, ước tổng thiệt hại khoảng 6 tỷ đồng.
Sau khi thiên tai xảy ra, các cấp chính quyền địa phương đã nhanh chóng khắc phục thiệt hại.
Hỗ trợ các hộ dân bị ảnh hưởng sớm ổn định cuộc sống.
Tòa nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm tuyên án tử hình đối với Nguyễn Hoàng Lên.
Chú huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau về hành vi giết người.
Lên là hung thủ gây ra vụ án giết mẹ vợ, giết vợ và con riêng của vợ.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi kết hôn lên sống cùng với cha mẹ vợ và con riêng của vợ.
Vào ngày 4 tháng 4 năm 2022, sau khi đi làm và có nhậu về nhà.
Giữa Lên và vợ đã xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Lên đã dùng dao đâm vợ, sau đó ra tay sát hại mẹ vợ và con riêng của vợ.
Sát hại ba nạn nhân xong, Nguyễn Hoàng Lên đã tự sát.
Nhận được tin báo vụ việc, lực lượng công an Cà Mau đã phong tỏa hiện trường.
Đồng thời phát hiện Lên chưa chết nên đưa đi cấp cứu.